Tỉnh Ninh Thuận hiện có hơn 167.000 hectare rừng.
Hiện nay cấp dự báo nguy cơ xảy ra cháy rừng tăng lên cấp 4 và dự báo sẽ tăng lên cấp 5 trong thời gian tới.
Trước tình hình đó, các địa phương trong tỉnh đang triển khai các biện pháp phòng chống cháy rừng.
Từ đầu năm 2019 đến nay, Ban Quản lý rừng phòng hộ đầu nguồn Hồ Sông Sắt, huyện Bác Ái.
Luôn chủ động bố trí lực lượng và phân ca trực 24 trên 24 giờ tại các lâm phần do đơn vị quản lý.
Để chủ động ứng phó với cháy rừng trong mùa khô vì thời tiết ngày càng nóng nhiều hơn.
Thì đến hôm nay là trên lâm phần chúng tôi là chưa có xảy ra cái vụ cháy nào.
Đặc biệt là cái lực lượng tại chỗ, là các cộng đồng và các cái đơn vị tham gia nhận khoán bảo vệ rừng.
Là người ta thực hiện tốt cái công tác là trực chốt và làm các cái ranh tuyến phòng chống chữa cháy rừng. Tiếp theo là chúng tôi là.
Sắp tới là chúng tôi sẽ tăng cường công tác tuần tra.
Chắc cái địa bàn, không cho người và phương tiện ra vào rừng trong cái thời điểm này. Hàng năm, những khu rừng khộp có nhiều cây họ dầu tái sinh.
Ở các tiểu khu 83, 82B, 48, 49A, 49B, 59B.
Thuộc các huyện Bác Ái, Ninh Sơn thường xảy ra cháy rừng.
Nguyên nhân là do một số diện tích rẫy của hộ dân đan xen trong rừng.
Khi bà con phát dọn đốt nương rẫy.
Đã vô tình đốt cháy lớp thực bì, khiến cho lửa bén nhanh và gây cháy.
Để hạn chế cháy rừng, các đơn vị chủ rừng đã phát dọn.
Tạo các đường băng cản lửa, khoanh lô để ngăn chặn cháy lan.
Tăng cường tuyên truyền, giáo dục người dân nâng cao ý thức.
Không đốt nương rẫy khi chưa có sự cho phép.
Không vào rừng giờ cao điểm và tham gia chữa cháy rừng khi phát hiện.